Chiến tranh đã lùi xa 45 năm, nhưng những ký ức về một thời hoa lửa vẫn còn hào hùng và cháy mãi trong tâm trí người mẹ Việt Nam anh hùng.
Những thương binh, cựu chiến binh đã để lại một phần máu thịt của mình nơi chiến trường để bảo vệ nền độc lập cho dân tộc.
Mùa hoa và cũng là 73 mùa xuân đi cùng năm tháng, theo suốt chiều dài lịch sử và sự phát triển của đất nước.
Những người mẹ Việt Nam anh hùng, những cựu chiến binh.
Mái tóc giờ đã điểm màu phôi pha của thời gian.
Nhưng tấm lòng đối với Đảng, đối với Tổ quốc vẫn mãi trường tồn và vĩnh cửu cùng thời gian.
Để mọi thế hệ mai sau của đất nước luôn ghi nhớ, trân trọng và tự hào.
Năm nay là năm thứ 73, cả đất nước lại một lần nữa thắp sáng ngọn lửa tri ân mẹ Việt Nam anh hùng.
Các gia đình chính sách, người có công với cách mạng.
Và thân nhân liệt sĩ để tưởng nhớ về những thế hệ cha anh đã anh dũng hy sinh cho nền độc lập của dân tộc.
Đây cũng là dịp để toàn thể dân tộc phát huy đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Đền ơn đáp nghĩa vốn đã trở thành nét văn hóa đẹp của dân tộc.
Và thể hiện trách nhiệm của cả hệ thống chính trị, của toàn xã hội đối với người có công.
Đến thăm mẹ Việt Nam anh hùng Hoàng Thị Mót vào một ngày nắng hè tháng.

Tuy lưng đã còng nhưng mẹ vẫn còn khỏe mạnh, mắt còn tinh tường.
Và luôn kể cho con cháu nghe về những năm tháng gian lao kháng chiến.
Đặc biệt, mẹ luôn nhớ như in ngày hai con trai của mẹ lên đường nhập ngũ.
Khi tuổi xuân còn rất trẻ.
Trong lòng mẹ luôn tự hào về các con của mình đã đóng góp một phần xương máu cho Tổ quốc.
Tôi có 9 người con.
Hy sinh anh đầu, anh thứ hai.
Việc nước ai cũng phải qua.
Thế mỗi một người mà cứ phàn nàn vì giữ lấy con lại không cho đi thì ai đi giữ nước.
Mỗi người phải góp ý mỗi tẹo, góp sức.
Mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị My sinh được 8 người con.
Nhưng hai con trai đầu của mẹ mãi mãi nằm lại nơi chiến trường cùng đồng đội.
Hai lần tiễn con đi là hai lần mẹ khóc thầm.

Mẹ mong các anh chân cứng đá mềm hoàn thành nhiệm vụ cao cả mà Tổ quốc giao phó.
Năm nay, dù đã ở tuổi ngoài 90, nhưng tấm lòng của mẹ đối với Đảng, đối với quê hương đất nước vẫn còn nguyên vẹn.

năm nay dù đã ở tuổi ngoài chín mươi nhưng tấm lòng của mẹ đối với đảng đất nước vẫn còn nguyên vẹn

Năm nay sẽ khai trương, hứa hẹn nhiều sự phát triển tiềm năng cho du lịch nơi đây. Thấy được cái tiềm năng của khu vực Tam Điệp là gò đồi, đất đai rộng, khí hậu, rồi là có các cái danh lam di tích lịch sử rất là thuận lợi về đường, về giao thông, về các cái thứ, nên là chúng tôi đang triển khai là làm vấn đề là trang trại.
năm nay dù đã ở tuổi ngoài chín mươi nhưng tấm lòng của mẹ đối với đảng đối với quê hương đất nước vẫn còn nguyên vẹn